Về công tác phòng chống dịch COVID-19, trước những diễn biến mới khó lường, vào chiều qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã ban hành quyết định về việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị số 16 trên địa bàn thành phố Phủ Lý, thời gian áp dụng là 14 ngày kể từ 18 giờ hôm qua 23 tháng 9.
Việc giãn cách thực hiện theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn tổ dân phố cách ly với thôn tổ dân phố.
Xã phường cách ly với xã phường, phân xưởng nhà máy sản xuất phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân ở tại nhà chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An cũng vừa có quyết định chuyển sang thực hiện chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với tất cả các xã phường của thành phố Vinh, trừ các khu vực đang thực hiện cách ly y tế là trung cư hợp tác xã Trung Đô.
Địa chỉ số 172 đường Nguyễn Du, phường Bến Thủy và trung cư CT1A Handico 30, khối 9, phường Quang Trung.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 24 tháng 9.
Tỉnh Sơn La cũng quyết định tiếp tục áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội 10 ngày đối với huyện Phú Yên.
Bắt đầu từ giờ ngày 24 tháng 9 theo chỉ thị 16 đối với các bản Úm 1, Úm 2, xã Huy Thượng.
Theo chỉ thị 15 đối với các bản Ban, Tân Ban, xã Huy Thượng, bản Thái Hạ cũ, xã Mường Thải và bản Suối Bương, xã Kim Bon.
Các địa phương còn lại của huyện Phú Yên thực hiện theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng.